Tết Nguyên đán gắn liền với những hoạt động chúc Tết, lễ hội mừng xuân.
Dù có hạn chế tối đa, nguy cơ bùng phát dịch sau Tết vẫn có thể xảy ra.
Do đó, số ca mắc COVID-19 được dự báo sẽ tăng trong thời gian tới.
Tuy nhiên, tốc độ lây nhiễm còn phụ thuộc vào mức độ di chuyển cũng như ý thức của người dân.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Vũ Minh Phúc, nguyên trưởng Bộ môn Nhi, Đại học Y Dược Tp Hcm.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron đang lây lan trên toàn cầu, cùng tinh thần sống chung an toàn với SARS-CoV-2.
Việc hiểu rõ virus là tối quan trọng để con thuyền Việt Nam đứng vững trước những làn sóng dịch Covid-19 tiếp theo.
Vị chuyên gia khẳng định, sau Tết Nguyên đán, số ca nhiễm nCoV mới trong cộng đồng chắc chắn sẽ tăng.
Tuy nhiên, số lượng tăng ít hay nhiều còn phụ thuộc vào mức độ di chuyển của người dân trong thời gian này.
Trong đó bao gồm di chuyển trong nước giữa các tỉnh thành phố, từ nước ngoài trở về.
Khi những chuyến bay thương mại được mở lại.
Du lịch được phép tái hoạt động.
Bên cạnh đó, Phó giáo sư Phúc cũng cho rằng tốc độ gia tăng ca nhiễm còn được quyết định bởi mức độ tuân thủ 5K của người dân.
Cũng như tình hình du nhập biến chủng Omicron vào Việt Nam.
Việc gia tăng số ca nhiễm là không thể tránh khỏi, ngay cả khi chúng ta đã triển khai tiêm mũi vaccine tăng cường.
Điều này đã được minh chứng ở một số quốc gia như Israel, Mỹ, Anh, Nhật, bà nói.
Phó giáo sư Phúc cũng khẳng định Việt Nam không thể ngăn biến chủng Omicron lây lan trong cộng đồng.
Dù áp dụng chiến lược truy vết, cách ly nghiêm ngặt như trước đây, nguyên nhân là chúng ta đã mở cửa và chấp nhận sống chung an toàn với virus.
Phó giáo sư Vũ Minh Phúc cũng khẳng định việc truy vết cách ly tập trung nghiêm ngặt F0 F1 như trước đây đối với các trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Sẽ không giúp ngành y tế giảm tốc độ tăng ca diễn biến nặng và tử vong.
Đợt dịch vừa qua tại tp hcm đã chứng minh điều này.
Chúng ta đang phong tỏa nghiêm ngặt, truy vết thần tốc, cách ly tới mức khủng hoảng.
Nhưng chỉ đến khi tỷ lệ bao phủ vaccine cao, tình hình mới được cải thiện.
Tại Hà Nội hay nhiều địa phương khác, hiện nay số ca nhiễm tăng cao nhưng tỷ lệ tử vong vẫn khá thấp rõ ràng.
Là có kết quả có được nhờ vaccine, nguyên trưởng bộ môn nhi của Đại học Y Dược Tp Hcm nhận định.
Do đó, trong điều kiện tỷ lệ tiêm chủng đã khá cao, vị chuyên gia cho rằng Việt Nam cần thực hiện một số giải pháp.
Ngay từ trước Tết Nguyên Đán để đảm bảo số ca nhiễm không tăng quá nhanh.
Giúp hệ thống y tế đáp ứng kịp thời những tình huống xấu nhất.
Đầu tiên, ngành y tế nên chuẩn bị sẵn sàng thuốc kháng virus trong hệ thống phân phối cả công lập và ngoài công lập.
Cho nhóm bệnh nhân diễn biến nhẹ cũng như nặng.
Thứ hai, vị chuyên gia cho rằng Việt Nam cần xây dựng chắc chắn mạng lưới.
Theo dõi và cung cấp oxy ở tuyến cơ sở phường xã, từ đó xử trí kịp thời các trường hợp diễn biến nặng trong tình huống xấu.
Thứ ba, Phó giáo sư Phúc nhấn mạnh, ngành y tế cần tiếp tục tuyên truyền, vận động người dân tuân thủ 5K khi ra ngoài.
Đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Cuối cùng, việc truy vết vẫn phải thực hiện đúng đối tượng, tránh cách ly tập trung những ca mắc COVID-19 diễn biến nhẹ.
Kể cả trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Nhìn lại năm 2021, cả nước nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đã gặp không ít khó khăn.
Khi làn sóng COVID-19 bất ngờ bùng phát diện rộng.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ, trong cuộc chiến với đại dịch COVID-19, nhiều cán bộ lực lượng tuyến đầu đã phơi nhiễm.
Không ít người đã hy sinh vì sự an toàn sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Ông Vương Đình Huệ, Chủ tịch Quốc hội đã tới thăm và chúc Tết người có công, gia đình chính sách.
Lực lượng tuyến đầu chống dịch COVID-19, hộ nghèo, công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tp hcm.
Chương trình có sự tham dự của ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các lãnh đạo cơ quan quốc hội và thành phố.
Chúng ta vừa kết thúc năm 2021 với những thử thách cam go.
Trong thời khắc đó, cả nước đã hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng bào ta ở trong và ngoài nước đều lo lắng dõi theo tình hình dịch Covid-19 tại địa phương này từng ngày.
Chủ tịch Quốc hội mở đầu bài phát biểu.
Ông Vương Đình Huệ chia sẻ, trong cuộc chiến với đại dịch Covid-19.
Nhiều cán bộ lực lượng tuyến đầu đã phơi nhiễm, không ít người đã hy sinh vì sự an toàn sức khỏe tính mạng nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng trong những thời điểm như vậy.
Tinh thần, khí phách của người Việt Nam đã thể hiện càng rõ nét.
Chủ tịch Quốc hội đã gửi lời cảm ơn và tri ân những đóng góp của các lực lượng tuyến đầu tham gia chống dịch suốt thời gian qua.
Những đóng góp trên đã giúp Thành phố Hồ Chí Minh trở lại trạng thái bình thường, duy trì các hoạt động kinh tế xã hội.
Ông Vương Đình Huệ đánh giá thời điểm hiện tại, các ca F0 trở nặng và tử vong trên địa bàn đã giảm xuống mức thấp nhất từ trước đến nay.
Trong tình hình mới, thành phố cũng chủ động ứng phó với biến chủng Omicron với tâm thế mới, không hốt hoảng.
Dù là địa phương chịu thiệt hại nặng nề trong đợt dịch, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn luôn quan tâm đến công tác an sinh xã hội.
Chăm lo Tết cho người có công, gia đình chính sách, người nghèo, người yếu thế, công nhân, gắn với tri ân các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ.
Trong suốt thời gian diễn ra đợt bùng phát dịch Covid-19 lần thứ tư, thành phố Hồ Chí Minh đã chăm lo cho hơn 300.000 người có công.
Hơn 45.000 hộ nghèo, hơn 155.000 người thuộc diện bảo trợ xã hội cùng nhiều nhân viên y tế, lực lượng vũ trang.
Bên cạnh đó, địa phương cũng quan tâm thăm hỏi gia đình cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang, gia đình có thân nhân tử vong vì Covid-19.
Sự quan tâm chăm sóc của Thành phố Hồ Chí Minh nhằm mục tiêu để ai cũng có Tết, nhà nhà có Tết, không ai bị bỏ lại phía sau.
Thành phố Hồ Chí Minh chắc chắn sẽ vượt qua khó khăn, lấy lại đà tăng trưởng, xứng đáng là đầu tàu của cả nước, vì cả nước, Chủ tịch Quốc hội nhìn nhận.
Đăng tải trên nhóm tìm người chăm sóc f tại nhà trên mạng xã hội.
Anh TT cho biết gia đình cần tìm người chăm sóc F, bà bị gãy chân không tự ăn uống đi lại được.
Anh Tê chia sẻ, bệnh viện yêu cầu người chăm bệnh là F hoặc F đã khỏi bệnh.
Gia đình chưa có ai F nên mong muốn tìm người chăm sóc cho bà, mức lương thỏa thuận.
Chị Hoàng Mai, quận Cầu Giấy, Hà Nội trước đây làm công việc tự do.
Từ khi Hà Nội bùng phát dịch, ca f tăng cao, chỉ bắt đầu nhận chăm sóc cho bệnh nhân f.
Theo chị Mai, người có nhu cầu chăm hộ này khá nhiều.
Chủ yếu là chăm ở viện, cũng có người cần chăm F tại nhà.
Điều kiện thường là phải test covid mười chín âm tính, trang phục bảo hộ.
Chị Mai nói, thông thường gia đình sẽ tự đưa ra chi phí, với bệnh nhân bình thường khoảng 2 triệu đồng một ngày.
Trong đó chi phí ăn uống mình tự chịu. Trong dịp Tết thì sẽ tăng hơn.
Chị Mai cũng thừa nhận chăm sóc cho F chắc chắn sẽ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Thế nhưng dịch bệnh, tìm công việc cũng khó khăn.
Hơn nữa chị đã tiêm vaccine, tuân thủ hướng dẫn của bác sĩ, làm việc cũng hết sức cẩn thận.
Đến giờ vẫn an toàn.
Vừa nhận chăm sóc f nặng, thở oxy tại bệnh viện do gia đình không vào chăm sóc được.
Chị Lan, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội chia sẻ, F cần được chăm sóc chủ yếu là những người cao tuổi.
Đi lại khó khăn nên đòi hỏi người chăm phải có sức khỏe tốt.
Chị xúc động chia sẻ, tôi thấy bài đăng trên mạng xã hội tìm người chăm F với giá 1,5 triệu đồng một ngày nên nhận.
Tôi chăm sóc cho cụ 5 ngày, cụ 96 tuổi rồi, lại có bệnh nền.
Ban đầu tôi không nghĩ việc chăm sóc lại khó khăn thế.
Thực sự rất vất vả.
Được cái cụ khá minh mẫn, dù chỉ mới tiếp xúc nhưng cụ rất quý tôi, biết ơn cô lắm.
Nghe cụ nói mà tôi trưng trưng.
Chạy xe ôm công nghệ tại Hà Nội, do dịch bệnh nên công việc của anh Gia Huy, 26 tuổi bị ảnh hưởng.
Thấy trên mạng xã hội tìm người chăm sóc F, anh nhận việc để kiếm thêm thu nhập.
Đến nay anh đã chăm sóc cho 4 F điều trị tại nhà với chi phí giao động từ 1 đến 1,5 triệu đồng một ngày.
Tùy thuộc vào từng thể trạng của người bệnh.
Anh Huy cho hay.
Tôi đã mắc COVID-19 và khỏi bệnh, tiêm đủ hai mũi.
Ban đầu làm công việc này tôi thấy khá khó khăn, bởi trước đây chưa làm bao giờ.
Với những bệnh nhân không đi lại được, tôi phải vệ sinh cho người bệnh, lau dọn đại tiện, tiểu tiện v v.
Với những người bệnh có thể đi lại được thì đỡ vất vả hơn.
Chủ yếu mình chăm sóc sinh hoạt hàng ngày, còn chuyên môn sức khỏe thì nhờ bác sĩ tư vấn.
Trong trường hợp bệnh nhân có chuyển biến sức khỏe thì liên hệ với bác sĩ để cấp cứu kịp thời.
Có người điều trị 1 đến 2 tuần là khỏi.
Có người cũng không qua được.
Dịch vụ chăm sóc f này có thể coi là một mũi tên trúng hai đích.
Khi vừa đỡ đần được gánh nặng chăm sóc f cho các gia đình.
Vừa tạo thêm nguồn thu nhập mới cho những người lao động bị ảnh hưởng công việc bởi Covid-19.
Có thể kiếm tiền trang trải những ngày Tết sắp tới.